Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 19 tháng 5 năm 1890, ngày 19 tháng 5 năm 2020, sáng nay, đại diện lãnh đạo Đảng ủy khối các cơ quan trung ương cùng hơn 200 đoàn viên thanh niên các cơ sở đoàn trực thuộc đoàn khối đã dâng hoa và vào viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Đây là hoạt động nhằm tăng cường giáo dục lý tưởng cách mạng cho đoàn viên thanh niên khối các cơ quan trung ương. Sau lễ viếng, đoàn tham quan phủ chủ tịch, nhà sàn.